Hôm nay ngày 30 tháng 10, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã hội đàm trực tuyến với lãnh đạo nhóm ba tổ chức ngân hàng hợp tác quốc tế Nhật Bản.
ZBIC, Cơ quan Tài chính Phát triển Quốc tế DFC Hoa Kỳ và Cơ quan Tài chính Xuất khẩu Australia EFA.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình khẳng định Việt Nam kiên trì nỗ lực hoàn thiện thể chế, chính sách, môi trường đầu tư kinh doanh.
Khuyến khích mạnh mẽ khu vực kinh tế tư nhân trong nước và quốc tế tham gia phát triển cơ sở hạ tầng, kể cả các dự án hạ tầng trọng điểm.
Việt Nam sẵn sàng tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp có tiềm lực, uy tín về công nghệ, kinh nghiệm của Nhật Bản, Hoa Kỳ và Australia.
Đầu tư vào các dự án hạ tầng có chất lượng cao, bền vững và thân thiện với môi trường.
Từ các điểm cầu quốc tế, lãnh đạo các tổ chức tài chính ZBIC, EFA và DFC khẳng định cam kết mạnh mẽ về tăng cường hợp tác với Việt Nam.
Trong lĩnh vực cơ sở hạ tầng, năng lượng, tiếp tục hỗ trợ tài chính cho các dự án hạ tầng, năng lượng có chất lượng cao, minh bạch và bền vững ở Việt Nam.